Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, xuất khẩu cá tra sang thị trường Trung Quốc tạm thời bị gián đoạn.
Hiện cá tra nguyên liệu giảm sâu với hơn 42%.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, tính đến giữa tháng 2 năm 2020.
Giá cá tra nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long giảm hơn 42% so với cùng kỳ năm 2019.
giao động ở mức 19.500 đồng một kg.
Trước tình hình dịch bệnh, các chuyên gia khuyến cáo người nuôi và doanh nghiệp chế biến cá cha.
Cần chủ động chuyển hướng thị trường, cập nhật thông tin để điều chỉnh kế hoạch nuôi trồng phù hợp.